Nhân dịp tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 vào sáng cùng ngày theo giờ địa phương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp gỡ làm việc với lãnh đạo của gần 30 doanh nghiệp.
Đây là các doanh nghiệp tài chính và công nghệ hàng đầu Nhật Bản như Hitachi, Toshiba, Daikin, Fujitsu.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng có những cuộc tiếp xúc song phương bên lề hội nghị.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Việt Nam đang duy trì ổn định xã hội và tăng trưởng cao liên tục trong thời gian qua.
Đây là điều kiện quan trọng để các nhà đầu tư nước ngoài yên tâm đầu tư, sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng cho biết, theo khảo sát của JETRO, có trên 65% doanh nghiệp Nhật Bản đang kinh doanh có lãi tại Việt Nam.
Và trên 70% doanh nghiệp Nhật Bản đang mong muốn mở rộng quy mô đầu tư, sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam khuyến khích, đồng thời cam kết bảo vệ quyền lợi các nhà đầu tư trong quá trình kinh doanh tại Việt Nam. Lãnh đạo các tập đoàn công nghệ Nhật Bản cho biết.
Hầu hết đều đã có các hoạt động đầu tư vào Việt Nam từ rất sớm và mong muốn được mở rộng hoạt động tại Việt Nam.
Coi Việt Nam là một trong những cứ điểm để phát triển các lĩnh vực công nghệ của mình.
Do đó khuyến nghị Việt Nam tiếp tục cải thiện năng lực cạnh tranh, quan tâm nhiều hơn nữa đến lĩnh vực đào tạo.
Phát triển nguồn nhân lực công nghệ để bảo đảm cung cấp nguồn lao động chất lượng cao cho quá trình phát triển.
Hoàn nghênh các ý kiến góp ý tại buổi gặp gỡ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị các doanh nghiệp Nhật Bản tham gia sâu hơn vào thị trường Việt Nam.
Tận dụng tối đa lợi thế từ CPTPP, EVFTA và hỗ trợ Việt Nam hoàn thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Sáng cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã tiếp Chủ tịch Tập đoàn Tài chính SMBC Koichi Miyata.
Một nhà đầu tư lớn của Nhật Bản trong lĩnh vực tài chính ngân hàng tại Việt Nam.